Đoàn công tác Văn phòng Trung ương Đảng do đồng chí Trần Việt Hùng, Phó Chánh Văn phòng Trung ương Đảng, Phó trưởng đoàn kiểm tra theo quyết định 1154 của Ban Bí thư năm 2000.
Đối với công tác tư pháp và thi hành án dân sự, hành chính làm trưởng đoàn, đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Sơn La.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trần Việt Hùng ghi nhận và đánh giá cao những kết quả mà tỉnh Sơn La đạt được trên tất cả các lĩnh vực.
Đặc biệt trong công tác tư pháp, công tác thi hành án dân sự, hành chính.
Trong thời gian tới, đồng chí đề nghị tỉnh Sơn La tiếp tục tăng cường phổ biến giáo dục pháp luật bằng nhiều hình thức phong phú.
Phù hợp với điều kiện ở khu dân cư, đồng thời đẩy mạnh cải cách hành chính tư pháp trên tất cả các lĩnh vực.
Quan tâm đầu tư cơ sở vật chất cho hệ thống hoạt động thi hành án dân sự các cấp, phối hợp làm tốt trong công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo cấp ủy chính quyền địa phương đối với công tác thi hành án dân sự, hành chính.
Khai nghị quyết số 18, nghị quyết số 19 Hội nghị Trung ương 6 khóa 12, tập trung xây dựng nền hành chính tư pháp hướng đến trong sạch, vững mạnh, dân chủ.